Để tăng cường hiệu quả của các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa đề nghị Trung ương hỗ trợ khẩn cấp 2 triệu test nhanh kháng nguyên.
Máy xét nghiệm PCR cùng đội kỹ thuật vận hành máy để địa phương phòng chống dịch bệnh.
Phố Hồ Chí Minh cho biết hiện thành phố đang đàm phán mua 1,4 triệu test nhanh kháng nguyên.
Tập trung khắc phục hạn chế về tổ chức đội ngũ xét nghiệm.
Tuy nhiên, thành phố cần hỗ trợ khẩn cấp 2 triệu test nhanh nhằm đẩy mạnh năng lực xét nghiệm.
Từ đầu tháng 7, thành phố Hồ Chí Minh tăng cường test nhanh kháng nguyên cộng đồng từ 150.000 mẫu đến 200.000 mẫu mỗi ngày.
Tuy nhiên, thành phố gặp khó khăn khi Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật thường xuyên quá tải.
Thời gian trả kết quả xét nghiệm chậm.
Qua hướng dẫn của Bộ Y tế, thành phố sẽ tổ chức lại vấn đề xét nghiệm, tăng cường sử dụng test nhanh kháng nguyên.
Sử dụng phương thức xét nghiệm gộp mẫu, rút ngắn thời gian trả kết quả trong vòng 6 tiếng đồng hồ.
Việc xét nghiệm cũng chuyển từ đại trà sang có trọng điểm.
Thực hiện 3 ngày một lần tại các khu phong tỏa và 7 ngày một lần tại khu vực có nguy cơ cao.
Theo Bộ Y tế, test nhanh này sẽ giúp giảm rất nhiều thời gian cho việc lấy mẫu xét nghiệm và truy vết phòng chống dịch.
Sau quá trình tích cực truy tìm đối tượng, công an tỉnh Tuyên Quang đã phát hiện đối tượng F0 là bệnh nhân số 102.
Đã trốn cách ly tại Bệnh viện Quân y 110 thành phố Bắc Giang.
Đối tượng F là Sùng My Quả sinh năm 1992.
Trú tại thị trấn Yên Minh, huyện Yên Minh, tỉnh Hà Giang.
Khoảng gần 3 giờ sáng ngày 4 tháng 7, Sùng My Quả đã trèo tường bỏ trốn khỏi khu cách ly.
Sau khi nhận được thông tin, công an thành phố Bắc Giang đã khẩn trương vào cuộc phối hợp với công an các địa phương xác minh truy tìm đối tượng.
Lực lượng công an đã xác định đối tượng F này lên xe khách của nhà xe Cầu Mè chạy tuyến Mỹ Đình Hà Nội, chạy tuyến Mỹ Đình Hà Giang.
Đến 12 h 30 phút cùng ngày, chiếc xe khách trên di chuyển đến địa phận huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Thì bị công an tỉnh Bắc Giang phối hợp với công an tỉnh Tuyên Quang dừng xe khách đưa vào vị trí an toàn phòng chống dịch bệnh.
Tiến hành xác minh nhanh, ngoài đối tượng F trên chiếc xe khách còn có 27 người.
Và hiện nay những người này đã buộc phải cách ly tập trung 21 ngày tại khu cách ly của huyện Bắc Quang, tỉnh Hà Giang.
Vào sáng ngày hôm nay, UBND thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước cho biết đã ra quyết định xử phạt hành chính.
Đối với một tổ chức và 121 cá nhân với số tiền phạt hơn 320 triệu đồng.
vi phạm quy định phòng chống dịch bệnh covid mười chín
Cụ thể, UBND phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài đã ra quyết định xử phạt 108 cá nhân về hành vi không thực hiện quyết định áp dụng biện pháp hạn chế tập trung đông người.
Để phòng chống dịch COVID-19 với mức phạt là 2 triệu đồng một người.
Ủy ban nhân dân phường Tân Phú cũng đã lập biên bản trình Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài xem xét ban hành 14 quyết định xử phạt.
Trong đó 13 quyết định phạt 7 triệu 500 nghìn đồng.
Một quyết định phạt 15 triệu đồng đối với chủ doanh nghiệp đứng ra tổ chức sự kiện.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7, lực lượng chức năng phường Phú Tân và thành phố Đồng Xoài đã tiến hành kiểm tra nhà hàng Hương Phù Sa.
Phát hiện bên trong có 122 người đang tham gia một sự kiện.
Những trường hợp ngoài tỉnh đã xuất trình giấy xác nhận âm tính với SARS-CoV-2 nhưng rất nhiều giấy xét nghiệm đã hết hạn.
Nhận được tin báo, Trung tâm Y tế thành phố Đồng Xoài đã có mặt lấy mẫu xét nghiệm 85 trường hợp tham gia sự kiện.
Không có giấy xét nghiệm, kết quả đều âm tính với SARS-CoV-2.
Không chỉ vụ việc xảy ra tại tỉnh Bình Phước mà trong những ngày vừa qua.
Các lực lượng chức năng trên cả nước đã liên tục xử phạt nhiều trường hợp vi phạm các quy định về phòng chống dịch COVID-19.
Trong khi các lực lượng chức năng đang ngày đêm căng mình chống dịch.
Vẫn còn một số cá nhân không có ý thức trách nhiệm để xảy ra những vi phạm về phòng chống dịch bệnh.
Và đây có thể là nguồn lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Đây là tài xế Mai Sĩ Bình.
Lái xe chở hàng đường dài từ thành phố Hồ Chí Minh về Thanh Hóa, khi đi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi.
Đã dừng lại ăn cơm tại quán ăn Quang Phúc trên quốc lộ 1A thuộc xã Tịnh Ấn Đông, huyện Sơn Tịnh.
Khi lực lượng chức năng làm việc, tài xế trả lời quanh co, không đúng sự thật.
Cho rằng khi đi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi không có chốt kiểm tra y tế dừng lại.
Để làm các thủ tục khai báo y tế theo đúng quy định. Cam đoan với anh em không đăng ký.
Sau khi nhanh chóng xác minh vụ việc, đã truy ra được tài xế Bình được lực lượng chức năng.
Tại chốt kiểm tra y tế dừng xe làm thủ tục khai báo y tế và cho ký cam kết.
Chỉ đi ngang qua, không được dừng đỗ tại địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Cơ quan công an đã lập biên bản vụ việc đối với tài xế Bình và bà Nguyễn Thị Giàu.
Chủ quán ăn Quang Phúc cho ký cam kết không để tái diễn tình trạng trên.
Bất ngờ nó vô thôi nó chị nó cô làm cho bọn cháu ăn, cho bọn cháu cũng kiểm tra dịch hết rồi.
Đây là một trong nhiều quán ăn dọc tuyến quốc lộ 1A vì lợi nhuận trước mắt mà vẫn bán ăn.
Phục vụ tại chỗ đối với các tài xế lái xe đường dài khi đi ngang qua địa bàn tỉnh.
Ubnd tỉnh Quảng Ngãi đã ban hành quyết định áp dụng các biện pháp chống dịch đặc thù.
Tại địa bàn tỉnh, trong đó quy định các địa điểm kinh doanh dịch vụ ăn uống dọc theo tuyến quốc lộ 1A.
Không được phục vụ ăn uống tại chỗ đối với các phương tiện vận tải liên tỉnh.
Khi đi qua địa phận tỉnh Quảng Ngãi, chỉ được phép bán mang đi.
Vì vậy, khuyến cáo các chủ quán ăn trên tuyến quốc lộ 1A cũng như các tài xế liên tỉnh.
Chấp hành nghiêm các quy định trên, tuyệt đối không vi phạm, gian dối để dịch bệnh lây lan làm hại cộng đồng xã hội.
Công an thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa vừa phá chuyên án và bắt giữ đối tượng Lê Thế Hùng, sinh năm 1991.
Ở phường Bình Minh, thị xã Nghi Sơn là đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Với tổng số tiền lên tới gần 1 tỷ đồng.
Trước đó, Công an thị xã Nghi Sơn nhận được tin báo của rất nhiều công dân đến từ các tỉnh Nam Định, Hải Phòng, Hải Dương, Quảng Bình.
Về việc bị một đối tượng có tài khoản Facebook là trai họ Lê ở địa bàn thị xã Nghi Sơn lừa đảo chiếm đoạt tài sản hàng trăm triệu đồng.
Sau một thời gian tích cực xác minh truy tìm dấu vết của đối tượng, công an thị xã Nghi Sơn đã xác định.
Lê Thế Hùng chính là thủ phạm của các vụ lừa đảo nói trên.
Tại cơ quan công an, Lê Thế Hùng khai nhận do cờ bạc dẫn đến nợ nần nên đã lên mạng xã hội lập trang Facebook cá nhân giao bán máy khâu công nghiệp.
Khi có người gọi điện hỏi mua thì Hùng đã thương lượng và tạo giao diện giả để xác thực thông tin mua bán.
Sau đó đề nghị các bị hại chuyển tiền vào tài khoản.
Sau khi các bị hại chuyển tiền vào tài khoản thì xóa hết dấu vết và chặn liên lạc với các bị hại.
Với thủ đoạn này, từ cuối năm 2020 cho đến khi bị bắt giữ, Hùng đã gây ra hàng chục vụ lừa đảo với số tiền gần 1 tỷ đồng.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Nghi Sơn đang tiếp tục điều tra làm rõ, xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Công an huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng vừa bắt giữ khẩn cấp đối tượng Huỳnh Văn Vũ.
Trú tại xã Tân Châu, huyện Di Linh về tội đánh bạc bằng hình thức ghi cá độ bóng đá mùa Euro.
Trước đó vào ngày 24 tháng 6.
Vũ đã lập một Facebook với tên là Vũ Huỳnh và thông báo ghi cá độ bóng đá mùa Euro.
Từ sổ ghi cá độ bóng đá của Vũ, cơ quan công an xác định từ ngày 24 tháng 6 cho đến nay.
Vũ đã ghi 8 trận bóng đá Euro với số tiền trên 120 triệu đồng của người chơi cá độ.
Hiện công an huyện Di Linh đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh vừa phối hợp với lực lượng công an xã.
Thị trấn trên địa bàn.
Bắt giữ ba đối tượng về hành vi mua bán tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tại khu vực thôn Kim Bình, xã Sơn Kim 2, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng là Mai Xuân Đắc.
Và Nguyễn Hoàng Thái cùng chú tại xã Sơn Tây, huyện Hương Sơn có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hai viên hồng phiến.
Mở rộng vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hương Sơn đã ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp.
Và lệnh khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Tiến Phi, trú tại thị trấn Tây Sơn.
Thu giữ 205 viên hồng phiến, một gói ma túy đá, dụng cụ sử dụng ma túy và một số tăng vật có liên quan.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu các đối tượng khai nhận Nguyễn Tiến Phi là người nghiện ma túy.
Thường mua các loại ma túy về để sử dụng và bán lại kiếm lời.
Được biết từ năm 2018, Nguyễn Tiến Phi bị Tòa án Nhân dân huyện Hương Sơn xử phạt 15 tháng tù giam.
Về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Công an huyện Hương Sơn đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý các đối tượng.
Công an huyện Bình Lục, tỉnh Hà Nam đang tạm giữ hình sự đối tượng Lê Văn Duân.
Trú tại xã Liêm Túc, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam để điều tra về hành vi mở quán cà phê trá hình cho nhân viên nữ hoạt động mại dâm.
Trước đó, công an huyện Bình Lục đã tiến hành kiểm tra quán cà phê thư giãn.
Ở số 306 tổ dân phố Bình Long, thị trấn Bình Mỹ.
Huyện Bình Lục do Duân làm chủ, phát hiện bắt quả tang hai đôi nam nữ đang có hành vi mua bán dâm.
Và tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ 4.300.000 đồng, 9 bao cao su và một số tăng vật khác.
Duân khai nhận đã thuê địa điểm để mở quán hoạt động khoảng 5 tháng nay.
Thủ đoạn của Duân là ngụy trang bằng việc bán cà phê, bên trong làm nhiều phòng nhỏ để hoạt động mại dâm.
Khi khách có nhu cầu mua dâm, Duân điều nhân viên phục vụ và thu của khách là 300.000 đồng một lượt.
Chia cho gái bán dâm 50%.
Hiện công an huyện Bình Lục đang củng cố hồ sơ để xử lý đối tượng.
Trong khi đó, Công an xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất, tỉnh Đồng Nai vừa lập biên bản xử phạt hai phụ nữ đứng chửi bới.
Lăng mạ lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch COVID-19.
Bà Phạm Thị Thùy Trâm và bà Phạm Thị Ánh Hằng mỗi người bị xử phạt số tiền là 2.500.000 đồng.
Về hành vi có lời nói, hành động đe dọa, lăng mạ, xúc phạm danh dự lực lượng liên ngành khi đang thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19.
Trước đó vào chiều ngày 3 tháng 7, bà Hằng và bà Trâm tới hai chốt phong tỏa đầu đường liên huyện Đức Huy Thanh Bình và đường mùng 4 Tết.
Thuộc cùng xã Gia Tân 1, huyện Thống Nhất, thì lực lượng chức năng giải thích trong thời gian tạm thời phong tỏa, không ai được qua lại khu vực này.
Nhưng cả hai vẫn đòi qua. Bị lực lượng trực chốt ngăn lại thì hai người này lớn tiếng chửi bới, lăng mạ và thách thức lực lượng làm nhiệm vụ.
Công an tỉnh Bắc Ninh chủ trì phối hợp với phòng 5 Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an vừa phá chuyên án.
Thi hành lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và khám xét khẩn cấp đối với nhóm 4 đối tượng tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá.
Do Trần Đức Nhân sinh năm 1986 ở xã Nhân Thắng, huyện Gia Bình cầm đầu, làm rõ số tiền đánh bạc hơn 20 tỷ đồng.
Bốn đối tượng bị bắt gồm Trần Đức Nhân, Hoàng Đình Hiếu, Nguyễn Văn Long và Bùi Quốc Khánh.
Bước đầu Trần Đức Nhân khai nhận, từ đầu tháng 6 đến nay khi có giải bóng đá Euro hai nghìn.
Đối tượng đã mua một tài khoản trên trang web fika88.com và wabi88.com.
Từ trang mạng tổng này, Nhân chia các tài khoản nhỏ bán cho các con bạc có nhu cầu cá độ trong giải bóng đá Euro.
2020 trên hai trang mạng con.
Để cá cược kết quả bóng đá, các đối tượng sẽ dùng điểm trong tài khoản trên trang với giá trị quy ước một điểm bằng 1 đô la Mỹ.
Trong đó 1 đô la Mỹ Nhân mua có giá 8 đồng và bán cho con bạc với giá 20 đồng.
Sau mỗi trận bóng đá, vào thứ hai hàng tuần, các đối tượng sẽ gặp Nhân để thanh toán tiền thắng thua.
Và em có quen biết nhờ anh em giới thiệu và lấy một cái mạng bóng và về để cắt ra tự mình chơi.
Và cũng có anh em cùng xem bóng đá và cũng nhờ chia nhỏ ra để chơi vào trong cái trang của em.
Trong quá trình đấu tranh với đối tượng, cơ quan công an gặp rất nhiều khó khăn do đối tượng đánh bạc trên trang web bảo mật cao.
Máy chủ nước ngoài nên khó khăn trong việc khai thác thu thập dữ liệu.
Các đối tượng hoạt động chủ yếu với người quen và hoạt động ẩn danh trên không gian mạng nên khó xác định thân nhân lai lịch.
Tính từ đầu tháng 6 đến nay, số tiền sử dụng vào việc đánh bạc, cá độ bóng đá do Nhân quản lý lên tới 20 tỷ đồng.
Quá trình khám xét, cơ quan điều tra đã thu giữ nhiều điện thoại, laptop, máy tính, hai ô tô cùng nhiều tài liệu liên quan đến việc cá độ bóng đá.
Phòng An ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Công an tỉnh Bắc Ninh sẽ tiếp tục phối hợp với công an.
Các đơn vị địa phương tăng cường công tác nghiệp vụ, thường xuyên rà soát trên không gian mạng.
Kịp thời phát hiện, đấu tranh với các đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc, cá độ trực tuyến qua internet, mạng xã hội.
Và qua các trò chơi điện tử trá hình, trò chơi trực tuyến trái phép.
Để ngăn chặn loại tội phạm trên, ngoài việc đấu tranh quyết liệt của lực lượng công an.
Thì rất cần có sự tham gia phối hợp của tầng lớp nhân dân.
Trong đó việc tự nâng cao ý thức, chủ động phòng ngừa của người dân và kịp thời thông báo đến cơ quan chức năng khi có dấu hiệu tội phạm trên không gian mạng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bắc Ninh đã ra quyết định tạm giữ hình sự đối với bốn đối tượng.
Về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc và tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dạng sáng nay, Công an phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cùng tổ tuần tra 8394 phường.
Vừa phát hiện và ngăn chặn thành công nhóm thanh thiếu niên trú trên địa bàn và các địa phương lân cận có hành vi chuẩn bị hung khí đánh nhau.
Trước đó nhận được thông tin của Trung tâm Chỉ huy 113 về việc xuất hiện một nhóm đối tượng khoảng 20 người.
Điều khiển 10 xe mô tô có cầm theo hung khí là dao phóng lợn và đao kiếm tự chế, đang lưu thông trên tuyến đường Nguyễn Tất Thành.
Hướng về phường Hòa Hiệp Nam, tổ công tác của công an phường đã tiến hành chốt chặn, thấy lực lượng chức năng.
Nhóm thanh thiếu niên này bỏ chạy về hướng khu vực Golden Hill. Công an phường đã bắt giữ được hai đối tượng là Trần Lê Anh Trung.
Tuổi, trú tại huyện Hòa Vang và Trần Thành Nguyên, 17 tuổi, trú tại phường Hòa Hiệp Nam. Tiếp tục đấu tranh mở rộng.
Công an phường Hòa Hiệp Nam đã làm rõ được thêm 5 thanh thiếu niên trong nhóm trú ở các địa phương lân cận. Hiện công an phường đã.
Chuyển vụ việc cho công an quận Liên Chiểu để tiếp tục củng cố hồ sơ, xử lý theo quy định.
Công an huyện Ea Leo tỉnh Đắk Lắk vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam hai đối tượng dùng định vị đột nhập công trường điện.
Gió lớn nhất Đắk Lắk, trộm cắp nhiều thiết bị trị giá trên 500 triệu đồng.
Hai đối tượng bị khởi tố là Phạm Trọng Lượng, 31 tuổi, trú tại huyện Krông.
Năng và em rể của Lượng là Ngô Anh Trang, 30 tuổi, trú tại huyện Crong Park.
Theo kết quả điều tra ban đầu, vào ngày 13 tháng 6, Lượng rủ Trang cùng tham gia và hướng dẫn Trang đi đến trạm biến áp 500 kV.
Của tập đoàn Điện gió Trung Nam ở xã E Nam, huyện Ea Leo tìm máy múc đất đang thi công rồi ghim vị trí gửi qua Zalo để Lượng đến lấy trộm hộp đen.
Sau đó Trang đã đi tìm và ghim được vị trí của 4 xe máy múc đất gửi qua cho Lượng.
Đến 1 giờ sáng ngày 15 tháng 6, Lượng đến công trường trên và cậy cửa ba xe múc lấy ba hộp đen, một màn hình với tổng giá trị tài sản trên 500 triệu đồng.
Lượng từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, bị Tòa án nhân dân huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai tuyên phạt.
8 tháng tù giam.